Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang là thị trường tiêu thụ và phân phối hàng hóa lớn nhất trên cả nước.
Vì vậy, thành phố hiện đang tăng cường kết nối với các vùng cung cấp nông sản.
Việc tăng cường kết nối này không chỉ giúp tiêu thụ sản phẩm.
Mà còn tăng khả năng đáp ứng yêu cầu của thị trường, phục vụ tốt hơn cho người tiêu dùng.
Theo Sở Công Thương thành phố, sản xuất nông sản trên địa bàn chỉ đáp ứng 15% nhu cầu thị trường.
Phụ thuộc vào các tỉnh.
Thành phố luôn có nhu cầu cao đối với sản phẩm nông sản sạch, sản xuất theo chuỗi.
Hay đạt các chứng nhận tiêu chuẩn của Việt Nam và trên thế giới.
Thế nhưng thành phố gặp khó khăn trong việc đa dạng hóa và tăng sức cạnh tranh của các mặt hàng.
Bởi các nhà cung cấp chưa đáp ứng được nhu cầu truy xuất nguồn gốc cũng như an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đây cũng là khó khăn lớn tại các vùng nguyên liệu bởi không đủ nguồn lực cũng như động lực từ thị trường.
Để định hướng cho sản xuất tại địa phương.
Trước thực trạng nhà sản xuất khó tìm đầu ra nên không dám mạnh dạn đầu tư, quy mô nhỏ lẻ.
Không có thương hiệu, quy trình sản xuất chưa đạt các tiêu chuẩn chất lượng an toàn.
Thành phố cũng đã triển khai nhiều chương trình hợp tác với các địa phương trong nước.
Để xây dựng và hình thành các chuỗi sản xuất, cung ứng, tiêu thụ sản phẩm nông sản thực phẩm an toàn.
Tiết kiệm chi phí trung gian, định hướng đầu tư quy mô lớn, truy xuất nguồn gốc.